Trong sự nghiệp bảo vệ, xây dựng và phát triển đất nước. Đoàn kết vận động cán bộ hội viên phụ nữ Công an thành phố Hà Nội phát huy truyền thống, tiềm năng và sức sáng tạo, nâng cao trình độ, năng lực, chất lượng cuộc sống và vị thế phụ nữ. Đây là một trong những nội dung mục tiêu chung được đề ra tại Đại hội đại biểu phụ nữ Công an thành phố Hà Nội lần thứ 17, nhiệm kỳ 2021-2026 được tổ chức vào ngày hôm qua. Trong nhiệm kỳ 2016-2021, Hội Phụ nữ Công an thành phố Hà Nội đã hoàn thành vượt mức các chỉ tiêu đề ra, trong đó đã chú trọng lựa chọn các hoạt động trọng tâm, nội dung đột phá.
Tổ chức triển khai có hiệu quả 81 công trình, phần việc cụ thể gắn với việc thực hiện nhiệm vụ chính trị của từng đơn vị.
Độ năng lực rèn luyện phẩm chất và các hoạt động hỗ trợ phụ nữ, xây dựng gia đình hạnh phúc, góp phần nâng cao hình ảnh người chiến sĩ công an thủ đô kỷ cương, thanh lịch, trung hậu, đảm đang.
Trên cơ sở những kết quả đạt được, nhiệm kỳ 2021-2026, Hội Phụ nữ Công an thành phố Hà Nội ghi nhận 3 nhiệm vụ trọng tâm và đề ra nội dung cụ thể thực hiện các phong trào thi đua, cuộc vận động và hai khâu đột phá.
Nghị quyết đại hội lần thứ 17 cũng xác định các cấp hội phụ nữ trong Công an thành phố Hà Nội cần đổi mới công tác tuyên truyền, vận động, chỉ đạo, điều hành, nâng cao năng lực và tinh thần trách nhiệm của đội ngũ cán bộ hội, hiệu quả công tác phối hợp, tăng cường hoạt động liên kết cũng như chú trọng công tác sơ tổng kết các phong trào thi đua chuyên đề công tác.
Hải Dương là một trong những tỉnh bùng phát đến hai đợt dịch Covid-19 chỉ trong vòng 6 tháng đầu năm nay.
Gây ảnh hưởng đến mọi mặt của đời sống kinh tế xã hội, trong đó có việc triển khai các mặt công tác công an.
Thế nhưng bằng những giải pháp đồng bộ, linh hoạt, sáng tạo và quyết liệt, Công an tỉnh Hải Dương đã hoàn thành tốt mục tiêu kép vừa đảm bảo phòng chống dịch thành công, vừa giữ vững tình hình an ninh trật tự.
Song song với nỗ lực thần tốc truy vết, xác định nguồn lây và người tiếp xúc gần với bệnh nhân mắc COVID-19, lực lượng công an cũng tăng cường đấu tranh với các đối tượng đưa người xuất nhập cảnh trái phép.
Ngày 23 tháng 3 năm 2021, Công an tỉnh Hải Dương đã triệt phá thành công đường dây đưa hơn 30 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Đây chỉ là một trong số các vụ việc điển hình thể hiện sự nỗ lực của lực lượng công an tỉnh trong công tác đẩy lùi dịch bệnh trên địa bàn.
Phòng tham mưu đã thường xuyên theo dõi, nắm chắc diễn biến tình hình dịch bệnh trên địa bàn, chủ động tham mưu cho Ban Giám đốc Công an tỉnh ban hành các văn bản chỉ đạo.
Huy động tối đa lực lượng, phương tiện, vật tư, hóa chất, kinh phí tham gia công tác phòng chống dịch bệnh, thực hiện quyết liệt đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Chủ động phát hiện người từ địa phương khác, từ nước ngoài về, đặc biệt là người từ vùng dịch để có biện pháp quản lý.
Siết chặt công tác phòng chống dịch bệnh trong nội bộ để bảo vệ sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ.
Dịch bệnh diễn biến phức tạp không chỉ ảnh hưởng đến mọi mặt của đời sống kinh tế xã hội mà cũng tạo ra áp lực lớn trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, đòi hỏi lực lượng công an phải có những giải pháp linh hoạt và quyết liệt.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh cũng đã chủ động tham mưu đề xuất với Đảng ủy, ban giám đốc chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ để triển khai các biện pháp phòng ngừa và đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Tăng cường công tác tuyên truyền.

Với những giải pháp đó, trong 6 tháng đầu năm, các sự kiện chính trị quan trọng diễn ra trên địa bàn tỉnh Hải Dương đã đảm bảo an ninh, an toàn.
Tỷ lệ điều tra án rất nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng đạt trên 93.
Qua đó góp phần kéo giảm sâu số vụ phạm pháp hình sự so với năm 2020.
Mặc dù thì công an Hải Dương xuất phát chậm gần một tháng so với các địa phương khác.
Nhưng với quyết tâm chính trị cao, phương pháp lãnh đạo, chỉ đạo khoa học, tổ chức thực hiện sáng tạo, hiệu quả.
Lên công an tỉnh là đơn vị đầu tiên trong toàn quốc đã hoàn thành chỉ tiêu thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Sớm hơn 47 ngày so với kế hoạch của Bộ Công an đã đề ra.
Với những nỗ lực đó, 6 tháng đầu năm, Công an tỉnh Hải Dương đã vinh dự được Chủ tịch nước tặng huân chương lao động hạng 3.
Một tập thể được nhận cờ thi đua của Thủ tướng Chính phủ.
Hai tập thể và một cá nhân nhận được bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Cùng nhiều tập thể cá nhân được nhận bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an và các cấp, các ngành.
Tòa án nhân dân tỉnh Cao Bằng xét.
Xử sơ thẩm vụ án giết người đối với bị cáo Nông Văn Khoa, trú tại xóm Lũng Pươi, xã Sóc Hà, huyện Hà Quảng.
Ngày 15 tháng 1 năm 2021, Nông Văn Khoa đến nhà bố đẻ là Nông Văn Phừng, chú cùng xóm.
Do bị ông Phường nghi ngờ trộm tiền nên giữa hai bố con xảy ra cãi vã.
Khoa đã dùng dao đập vào đầu ông Phừng khiến nạn nhân tử vong.
Con trai và con dâu ông Phừng phát hiện điểm bất thường nên đã báo cơ quan chức năng.
Đối tượng Khoa bị bắt ngay sau đó.
Tại cơ quan công an, Khoa khai nhận toàn bộ hành vi.
Căn cứ vào các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ của vụ án, Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng tuyên phạt bị cáo 14 năm tù giam về tội giết người.
Trong chuyên án đấu tranh với ổ nhóm tội phạm ma túy.
Ngoài số lượng ma túy được phát hiện và thu giữ.
Công an quận Hà Đông, Hà Nội còn thu giữ của nhóm đối tượng này.
Nhiều loại vũ khí quân dụng như là súng tự chế, súng dạng bút và súng ổ quay.
Cùng với các loại đạn đi kèm theo súng này.
Vào sáng ngày 14 tháng 7, tổ công tác công an quận Hà Đông.
Phối hợp với công an phường Phúc La tiến hành kiểm tra hành chính số nhà 12A.
Ngõ 9A Yên Phúc, phường Phúc La, quận Hà Đông.
Tại đây phát hiện 4 đối tượng có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Gồm Đỗ Tiến Dũng, Nguyễn Văn Tuấn, Nguyễn Ngọc Ly, Trần Đình Đông.
Các đối tượng khai nhận vào dạng sáng ngày 14 tháng 7.
Đã tụ tập tại nhà của Dũng để sử dụng trái phép chất ma túy do Ly chuẩn bị.
Sau đó Đông gọi điện cho Nguyễn Thị Thu Trang.
Tiếp tục mang ma túy đến để cùng nhau sử dụng.
Khám xét nơi ở của các đối tượng.
Công an quận Hà Đông thu giữ tổng cộng hơn 43 gam methamphetamine.
hai mươi một viên nén methamphetamine
Một túi ni lông chứa kentamin.
Ngoài ra còn có hai khẩu súng dạng bút, 25 viên đạn.
Một khẩu súng bắn đạn ghém thuộc loại vũ khí quân dụng.
mười một viên đạn ghém
Một khẩu súng ổ quay.
Sáu viên đạn vỏ kim loại.
Tiếp theo mời quý vị và các bạn.
Cùng điểm báo với biên tập viên Đình Hạnh.
Mở đầu chuyên mục điểm báo sáng ngày hôm nay.
Sẽ là thông tin được đăng tải trên báo.
Tuổi Trẻ Online.
Cho biết Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Thành phố Hồ Chí Minh có văn bản khẩn yêu cầu.
Các quận huyện thành phố Thủ Đức.
Ra soát thống kê số lao động tự do.
Gặp khó khăn ngoài 6 nhóm lao động đã đề xuất.
Tài xế công nghệ, giúp việc nhà.
Thợ hồ sẽ được hỗ trợ.
10 nhóm lao động tự do.
Được bổ sung bao gồm.
Bảo mẫu quét dọn giúp việc gia đình thuê.
Bảo vệ giữ xe, rửa xe thuê.
Sửa vá xe nhỏ lẻ.
Bán báo dạo, đánh giày hoặc công việc.
Có tính chất tương tự.
Bán hàng hoặc trợ giúp bán hàng thuê.
Trong các cửa hàng nhỏ tại chợ, quầy hàng, điểm buôn bán nhỏ, tạp hóa.
Xử lý hạt giống để nhân giống.
Như đốn lá lợp nhà.
Đánh bắt thủy sản ven biển nội địa.
Tự làm hoặc làm thuê.
Tại các hộ kinh doanh khai thác đánh bắt thủy sản.
Thợ hồ, phụ hồ, thợ sơn, thợ mộc, thợ phụ.
Tự làm hoặc là làm theo nhóm riêng nhỏ lẻ.
Độc lập hoặc làm thuê.
Tại các hộ kinh doanh xây dựng dân dụng.
Tài xế phụ xe, lơ xe, tiếp viên.
Nhân viên làm thuê.
Tại các hộ kinh doanh vận tải.
Xe ôm công nghệ tự làm hoặc làm thuê.
Trong các lĩnh vực chế biến thực phẩm, may gia công, thủ công mỹ nghệ.
Nhóm công việc khác.
Do các quận huyện thành phố Thủ Đức.
Đề xuất và bổ sung.
Ý tưởng về luồng xanh, luồng vận tải ưu tiên.
Được Bộ Giao thông Vận tải đưa ra.
Đúng vào thời điểm vận tải hàng hóa.
Ở các tỉnh phía Nam đang trong tình trạng căng thẳng nhất.
Giải pháp này ngay lập tức đã phát huy hiệu quả.
Báo Kinh tế và Đô thị đề cập qua bài viết.
Có nhan đề.
Mở luồng xanh vận tải.
Tạo thuận lợi cho lưu thông hàng hóa.
Luồng xanh vận tải để ưu tiên.
Phục vụ xe chở hàng hóa công nhân.
Chuyên gia được lưu thông thông suốt 24 trên 24 giờ.
Tại các địa phương.
Thực hiện áp dụng chỉ thị 16.
Các đơn vị vận tải có sau khi được cấp thẻ.
Nhận diện phương tiện.
Để được ưu tiên hoạt động trên luồng xanh.
Thực hiện in trên giấy nhận diện phương tiện.
Kèm theo mã qr lên giấy khổ A5.
Để dán lên kính phía trước.
Và in lên giấy khổ A4.
Để dán thêm lên kính hai bên cửa xe.
Nhằm tạo thuận lợi cho việc kiểm tra.
Kiểm soát của lực lượng chức năng.
Tránh xảy ra ủn tắc.
Hầu hết các chuyên gia đều đánh giá.
Luồng xanh là giải pháp đúng đắn và phù hợp.
Nhằm giải quyết những bất cập mà vận tải hàng hóa.
Tại các tỉnh phía Nam đang mắc phải.
Bên cạnh đó, Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Cũng đã xây dựng đưa vào vận hành phần mềm quản lý.
Cấp giấy thông hành cho phương tiện lưu thông.
Trên các luồng xanh liên tỉnh, liên vùng và toàn quốc.
Qua phần mềm này.
Chủ phương tiện sẽ được cấp giấy thông hành.
Thống nhất để dùng đi lại trên toàn quốc.
Mọi thủ tục được giải quyết trực tuyến.
Theo đại diện Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Các dịch vụ được thực hiện theo mô hình.
Cổng thông tin điện tử một cửa.
Nhận và trả kết quả trực tuyến.
Vào ngày 20 tháng 7.
Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia.
Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đã có thông tin cảnh báo về những thủ đoạn lừa đảo.
Mới trên không gian mạng.
Và đây là thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân online.
Theo Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia.
lợi dụng dịch covid mười chín
Đang diễn biến phức tạp. Nhiều.
Nhiều đối tượng đã giả mạo là nhân viên.
Của tổ chức y tế trong nước hoặc quốc tế.
Điển hình như là Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương của Việt Nam.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh.
Hay là Tổ chức Y tế Thế giới.
Gửi thư điện tử cho nạn nhân.
Với tập tin đính kèm.
Hoặc các liên kết dẫn đến các nội dung.
Về cập nhật tình hình lây nhiễm của covid 19.
Khi mở các tập tin đính kèm.
Hay nhấp vào các liên kết.
Máy tính của nạn nhân sẽ bị tấn công.
Bởi các mã độc hoặc có thể bị lộ lọt.
Thông tin cá nhân, thông tin thẻ tín dụng.
Được lưu trữ trực tuyến cũng sẽ bị đánh cắp.
Cùng với đó.
Lợi dụng tâm lý hoảng loạn.
Lo sợ lây nhiễm covid mười chín.
Các đối tượng lừa đảo sử dụng mạng xã hội.
Và các diễn đàn trực tuyến.
Để quảng bá các sản phẩm mạo nhận.
Có khả năng phòng ngừa virus như vaccine.
Để lừa nạn nhân.
Tuyên truyền các phương thuốc chưa từng được kiểm chứng.
Bên cạnh đó còn xuất hiện trường hợp.
Đối tượng xấu giả làm bác sĩ.
Hoặc là nhân viên bệnh viện mạo nhận là.
Chúng đã điều trị cho bạn bè hay người thân.
Của nạn nhân khỏi covid mười chín.
Và yêu cầu nạn nhân thanh toán phí.
Cho quá trình điều trị đó.
Các đối tượng còn tạo lập nên các website bán hàng trực tuyến.
Bán các vật tư y tế như là khẩu trang y tế.
Và nước rửa tay.
Tuy nhiên, sau khi nhận tiền của người mua hàng.
Đối tượng lừa đảo ngắt liên lạc với nạn nhân.
Và không giao hàng như đã thỏa thuận.
trên báo lao động
Trên báo Lao Động.
Số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết.
Có nhan đề.
Đẩy nhanh triển khai mobile money.
Các doanh nghiệp đã sẵn sàng.
Nội dung bài viết đề cập đến việc.
Các hồ sơ của doanh nghiệp xin thẩm định.
Phê duyệt thí điểm Mobile Money đang trong quá trình hoàn thiện.
Tiếp tục gửi cơ quan chức năng xem xét.
Lần thứ hai.
Sự chuẩn bị kỹ về hạ tầng kỹ thuật, nhân lực.
Cho vấn đề này chính là cơ sở để hoạt động.
Thí điểm được sớm diễn ra.
Đáp ứng được nhu cầu bức thiết của việc thanh toán không tiền mặt.
Các chuyên gia kinh tế cho biết.
Mobile Money sẽ phổ biến ở 95 quốc gia.
Với hơn 2 tỷ đô la Mỹ giao dịch mỗi ngày.
Góp phần quan trọng vào việc.
Thúc đẩy thanh toán không dùng tiền mặt.
Đồng thời đối với nhóm đối tượng.
Chưa có tài khoản ngân hàng.
Dịch vụ này cung cấp một kênh thanh toán mới.
Hiện đại và nhanh chóng hơn.
tiếp theo chương trình mời quý vị cùng đến với các tin tức

Chú ý khác trong bản tin sáng phương Nam.
Cùng với sự đồng hành của biên tập viên Quang Huy.
Xin cảm ơn biên tập viên Đinh Hạnh.
Quang Huy xin chào quý vị đang theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Thưa quý vị, trong cuộc họp với Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19.
Thành phố Hồ Chí Minh chiều tối qua.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Yêu cầu thành phố tính toán áp dụng.
Các biện pháp phòng chống dịch mạnh mẽ hơn.
Ở một số địa bàn để bóc tách F ra khỏi cộng đồng.
Sớm đưa người dân trở về với cuộc sống bình thường.
Trong thời gian vừa qua.
Bộ Y tế cùng các bộ ngành khác.
Luôn theo dõi và đánh giá tình hình tổ chức tại thành phố.
Ngành y tế đánh giá cao nỗ lực.
trong các biện pháp phòng chống dịch
Trong triển khai chỉ thị 16.
Và các biện pháp như giám sát dịch tễ.
Khoanh vùng phong tỏa để kiểm soát dịch.
Đặc biệt khẩn trương bóc tách F ra khỏi cộng đồng.
Trong 10 ngày tới.
Khi 19 tỉnh thành cùng thực hiện chỉ thị 16.
Chúng ta thì đều biết.
Dịch Covid thì diễn biến rất là phức tạp, khó lường.
Cho nên một cái dự báo mà chính xác.
Thì cũng rất là khó khăn.
Tuy nhiên thì chúng tôi nhận thấy.
Cái đỉnh dịch của thành phố.
Cách đây 3 ngày.
Báo cáo với Phó Thủ tướng là lên trên khoảng 5.000.
Hơn 5.000.
Nhưng mà trong 2 ngày hôm nay.
Bắt đầu xuống cái con số là khoảng hơn 3.000.
Cho nên là chúng tôi thì.
Chưa có cái dấu hiệu khả quan.
Nhưng mà trong vòng 10 ngày tới.
Thì chúng ta vẫn phải áp dụng.
Hết sức quyết liệt những cái biện pháp.
Về phòng chống dịch.
Đỉnh dịch của thành phố.
Có đạt được hay không.
Thì nó có phụ thuộc vào cái năng lực của ngành y tế.
Phụ thuộc vào năng lực của cả hệ thống chính trị.
Và sự nhận thức của người dân.
Tại buổi làm việc.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Một mặt yêu cầu thành phố cần khẩn trương thiết lập.
Các trung tâm thu dung điều trị bệnh nhân f nhẹ.
Giảm tỷ lệ bệnh nhân tử vong.
Mặt khác phải nâng cao hơn nữa tần suất xét nghiệm.
Để truy vết f.
Việc phát hiện nhiều F trong những ngày vừa qua cho thấy.
Ở một góc độ nào đó.
Đã đánh trúng vấn đề mà thành phố đang vướng mắt.
Đồng thời siết chặt thực hiện chỉ thị 16.
Bây giờ chúng ta phải kiên trì.
Chúng tôi nhắc rất nhiều lần rồi.
Là đã giãn cách thì phải rất là nghiêm ngặt.
Và cái này thì như tôi nói là.
Với thành phố Hồ Chí Minh địa bàn nó rộng như thế.
Thì nó rất là khó tránh khỏi chỗ này chỗ khác.
Nhưng mà chúng ta cũng.
Thấy cái đấy thì chúng ta vẫn phải siết chặt hơn.
Tôi cũng đã thống nhất với đồng chí Bí thư Tỉnh ủy.
Bí thư Thành ủy.
Là các đồng chí cũng tính toán cái phương án.
Ở một số địa bàn.
Mà nó quá đặc thù.
Thì có thể sẽ tiến tới tới đây.
Áp dụng những biện pháp mạnh mẽ hơn.
Tại vì chúng ta đều biết nếu mà chúng ta thực hiện cách ly nghiêm ngặt.
Thì đấy là một cái biện pháp tốt nhất trong lúc này.
Để chúng ta.

Cái.

Mong là thành phố.
Để các đồng chí bàn sớm.
Có các biện pháp cần thiết.
Đủ hiệu lực.
Đối với một số khu.
Vực mà chúng ta thấy nếu tiếp tục tình hình như thế này.
Thì chúng ta vẫn rất khó kiểm soát.
Cái câu chuyện mà giãn cách nghiêm ngặt.
Theo tính toán.
Thành phố Hồ Chí Minh cần vài tháng.
Đã quay trở lại cuộc sống bình thường.
Để làm được điều đó.
Chính phủ đã và đang tạo mọi điều kiện tối đa.
Về trang thiết bị vật tư cho tuyến đầu chống dịch.
Đặc biệt là hồi sức cấp cứu.
Đảm bảo tất cả các bệnh viện.
Khu điều trị không thiếu đồ bảo hộ, vật tư an toàn.
Đồng thời yêu cầu các loại hình phân phối hàng hóa thiết yếu.
Nếu đảm bảo an toàn.
Thì đều từng bước mở cửa lại.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản khẩn.
Yêu cầu các quận huyện thành phố Thủ Đức.
Rà soát thống kê số lao động tự do gặp khó khăn.
Ngoài 6 nhóm lao động đã đề xuất.
Trong đó thì tài xế công nghệ.
Giúp việc nhà thợ hồ cũng sẽ được hỗ trợ.
Trong đợt rà soát thống kê lao động tự do lần này.
Các quận quyện thành phố Thủ Đức.
Sẽ mở rộng thêm 10 nhóm lao động tự do khác.
Bị ảnh hưởng bởi sự gia tăng mức độ giãn cách xã hội.
Chống dịch của thành phố trong thời gian gần đây.
Cụ thể, 10 nhóm lao động tự do được bổ sung bao gồm.
Bảo mẫu quét dọn.
Giúp việc gia đình thuê.
Bảo vệ giữ xe, rửa xe thuê.
Sửa vá xe nhỏ lẻ.
Bán báo dạo, đánh giày.
Hoặc công việc có tính chất tương tự.
Bán hàng hoặc trợ giúp bán hàng thuê.
Trong cửa hàng nhỏ tại chợ, quầy hàng.
Điểm buôn bán nhỏ tạp hóa.
Xử lý hạt giống để nhân giống.
Đốn lá lợp nhà.
Đánh bắt thủy sản ven biển và nội địa.
Tự làm hoặc làm thuê tại các hộ kinh doanh.
Khai thác, đánh bắt thủy sản, kéo lưới, đan lưới.
Hoặc công việc có tính chất tương tự.
Thợ hồ, phụ hồ, thợ sơn, thợ mộc, thợ phụ.
Tự làm hoặc làm theo nhóm riêng lẻ.
Độc lập hoặc làm thuê tại các hộ kinh doanh xây dựng dân dụng.
Tài xế, phụ xe, lơ xe, tiếp viên, nhân viên làm thuê.
Tại các hộ kinh doanh vận tải.
Xe ôm công nghệ.
Tự làm hoặc làm thuê trong các lĩnh vực chế biến thực phẩm.
May gia công thủ công mỹ nghệ.
Nhóm công việc khác do các quận quyện tp Thủ Đức đề xuất bổ sung.
Dự kiến những người lao động này sẽ nhận được hỗ trợ từ ngày 25 tháng 7 trở đi.
Tp hcm sẽ cố gắng hỗ trợ tối đa.
Không để một ai vì tác động của dịch Covid 19 mà rơi vào cảnh khốn khổ khó khăn.
Liên quan vấn đề cung ứng thực phẩm tại tp hcm trong giai đoạn giãn cách.
Sở Công Thương thành phố cho biết các tiểu thương chợ truyền thống.
Sẽ giải quyết dễ dàng bài toán kênh phân phối.
Tuy nhiên, đề xuất tái mở cửa các chợ sẽ tùy thuộc vào báo cáo của thành phố Thủ Đức.
Và các quận huyện đánh giá mức độ an toàn sức khỏe của tiểu thương khi trở lại buôn bán.
Chợ Nguyễn Tri Phương, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh.
Từng phải tạm ngưng hoạt động 5 ngày vì phát hiện một số ca nghi nhiễm Covid-19.
Khi được mở cửa trở lại, các tiểu thương và ban quản lý tại đây.
Đã lập tức lắp đặt các màn chắn giọt bắn, quản lý lượng người ra vào chợ để không phát sinh lây nhiễm.

các bệnh nhân trong những phòng phó đã lập tức lắp đặt các màn chán giọt bắn quản lý lượng người ra vào chợ để không phát sinh lây nhiễm

Mấy trăm ký. Nói chung là chị cũng chả lo gì, chỉ bán rau đầy đủ phục vụ khách hàng được rồi.
Mới lần đầu thì cũng có chứa đầy nhà nhưng mà lần sau thì tiền còn.
Giờ chợ mở rồi, đi ra chợ bình thường.
Lúc xong xuôi ra đi chợ xong rồi mình lực lượng bảo vệ mình hướng dẫn cho cái khách đi chợ là đi về cổng sau.
Thì đã nhằm đảm bảo, nhưng mà hàng tuần thì ban quản lý cũng có triển khai là xịt khử khuẩn là một tuần có thể là từ 2 đến 3 lần.
Sở Công Thương tp hcm thống kê, hiện trên địa bàn chỉ còn 40 chợ truyền thống hoạt động.
Riêng các quận 1, quận 3, quận 4, quận 6, quận 7, quận 8, quận Phú Nhuận, quận Tân Bình, quận Tân Phú và huyện Hóc Môn, huyện Nhà Bè.
Hiện không có chợ nào mở cửa.
Sở Công Thương đánh giá cao khả năng giải quyết bài toán nguồn cung thực phẩm của lực lượng tiểu thương.
Tại các quận huyện kể trên khi được cho phép buôn bán trở lại.
Các cái chợ hoạt động trở lại, chúng tôi tin rằng các thương lái họ sẽ quay lại.
Để họ giao dịch và họ sẽ đưa hàng hóa về.
Với cái năng lực giao dịch, với cái mối lãi mà họ có sẵn, cái kinh nghiệm về khai thác thị trường.
Thì tôi tin rằng cái nguồn hàng sẽ không thiếu.
Chỉ thiếu là thiếu cái kênh phân phối hiện nay để mà đưa hàng hóa về cho người dân.
Chủ trương mở cửa một phần chợ truyền thống đã được Sở Công Thương tp Hcm quán triệt.
Tuy nhiên, việc tạm dừng hoạt động hoặc mở lại.
Thì do thành phố Thủ Đức.
Và Ủy ban nhân dân quận huyện căn cứ tình hình dịch bệnh và điều kiện thực tế để quyết định.
Trong ngày hôm nay ngày 21 tháng 7.
Bộ Công Thương sẽ có đoàn kiểm tra hoạt động của các chợ còn mở cửa tại tp hcm.
Từ đó có căn cứ rõ ràng hơn trong quyết định mở rộng kênh phân phối này.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ cập nhật công tác kiểm tra trong các bản tin sau.
Bộ Công Thương cho biết lượng cung ứng hàng hóa thiết yếu cho thành phố Hồ Chí Minh đã dần ổn định.
Khi 5.000 xe được cấp giấy thông hành, sẵn sàng hỗ trợ các doanh nghiệp siêu thị lưu thông vận chuyển.
Tổ công tác đặc biệt của Bộ Công Thương cho biết.
Buổi họp cùng ngày với tổ công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Và các hệ thống các nhà phân phối bán lẻ cam kết.
Tiếp tục tăng cường lượng hàng hóa cung ứng cho thị trường tp hcm.
Tại các hệ thống phân phối, hàng hóa được cung ứng đầy đủ.
Không xảy ra tình trạng khang hiếm hàng hóa, giá cả ổn định.
Doanh nghiệp cam kết sẽ tổ chức những xe hàng lưu động.
Chuyến hàng đồng giá không đồng để đưa hàng đến các vùng khó khăn do bị phong tỏa.
Đồng thời, nguồn hàng dự trữ tại kho hiện nay đáp ứng được nhu cầu tiêu thụ trong khoảng 3 tuần.
Ít hơn trước một tuần và khẳng định giá cả được giữ ổn định từ đầu tháng 7 đến nay.
Chỉ một số mặt hàng có biến động khoảng 3 năm do chi phí vận chuyển tăng.
Hiệp hội Vận tải tp hcm đã bố trí 5.000 xe được cấp giấy thông hành.
Sẵn sàng hỗ trợ các doanh nghiệp.
Siêu thị trong khâu lưu thông vận chuyển, hiệp hội cam kết không tăng giá.
Và sẵn sàng hỗ trợ về chi phí vận chuyển hàng hóa cho doanh nghiệp.
Việc vận chuyển hàng hóa từ các địa phương về tp hcm và ngược lại.
Tới các địa phương vẫn còn khó, do đó thời gian tới các ngành sẽ tiếp tục tháo gỡ.
Chuyển sang tin tức về an ninh trật tự, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành.
Tỉnh Trà Vinh vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Minh Vương, 20 tuổi.
Và xứ phạt hành chính giao chính quyền địa phương giáo dục đối với Thạch Đông 15 tuổi.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 16 tháng 6, do cần tiền tiêu xài và mua ma túy sử dụng.
Nên Vương và Đông rủ nhau đi trộm cắp tài sản.
Cả hai đi xe gắn máy đến khu vực ấp Đai Tèn, xã Lương Hòa A tìm tài sản để trộm.
Thì phát hiện nhà bà Trang Thị Phấn sơ hở nên đã lẻn vào lấy trộm một điện thoại di động.
Hiệu iPhone 6, hơn một lượng vàng loại 18 carat, 6 chỉ vàng loại 24 carat và một số tiền mặt.
Sau đó lên xe tẩu thoát.
Qua xác minh và mở rộng điều tra được biết, trước đó vào ngày 15 tháng 4.
Vương và Đông đã lấy trộm một điện thoại di động hiệu Samsung Galaxy A10.
Và một xe mô tô hiệu Yamaha tại ấp Âu Chích B, xã Lương Hòa.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Minh Vương đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành đang mở rộng điều tra.
Củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tổ tuần tra kiểm soát phòng chống dịch bệnh Covid-19 xã Tân Hội, thành phố Hồng Ngự.
Tỉnh Đồng Tháp phối hợp với lực lượng đồn biên phòng Bình Thạnh.
Trên đường đi tuần tra kiểm soát đã bắt quả tang 5 đối tượng đang tập trung đánh bạc ăn thua bằng tiền.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng thu giữ tăng vật gồm một bộ bài tay 52 lá.
Và 500 đồng tiền mặt. Xét trên người các đối tượng có 300 đồng, bốn điện thoại di động.
Tổ công tác tiến hành mời các đối tượng về trụ sở lập biên bản vi phạm hành chính.
Qua làm việc, năm đối tượng thừa nhận hành vi tập trung đông người và đánh bạc là sai theo quy định.
Lực lượng chức năng ra quyết định xử phạt mỗi đối tượng 15 triệu đồng về hành vi tập trung đông người.
1 triệu 500 ngàn đồng vì hành vi đánh bạc, tổng số tiền phạt năm đối tượng là 82 triệu 500 ngàn đồng.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam vừa cho biết, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Vừa qua, Ủy ban nhân dân một số tỉnh thành phố như Lạng Sơn, Thanh Hóa, Hà Tĩnh, Huế, Đà Nẵng, Phú Yên, Bình Thuận.
Và các tổ chức xã hội đã có văn bản gửi các bộ ngành liên quan và Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Đề nghị phối hợp để đưa công dân đang sinh sống tại tp hcm và các tỉnh phía Nam về quê.
Việc này nhằm giảm tải áp lực cách ly cho thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 bùng phát.
Cụ thể, ngoài việc duy trì chạy đôi tàu se 7 se 8 hàng ngày.
Đường sắt Việt Nam tổ chức chạy các đoàn tàu chuyên biệt. Tàu chỉ đón khách lên tại một ga đi.
Và trả khách tại một ga đến hoặc các toa xe chuyên biệt trên một đoàn tàu, toa xe chỉ đón khách lên tại một ga.
Và trả khách tại một ga đến cho các tỉnh thành có nhu cầu vận chuyển riêng công dân tại địa phương.
Đặc biệt có thể bố trí nguyên toa xe để phục vụ hành khách có nhu cầu thuê riêng cho gia đình.
Cùng với đó, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam vẫn duy trì nghiêm các biện pháp phòng dịch thường xuyên.
Như bố trí giãn cách hành khách bằng cách bán 50% số chỗ.
Thực hiện đầy đủ khuyến cáo 5K của Bộ Y tế, hướng dẫn và kiểm soát khai báo y tế.
Để đảm bảo quyền lợi cho hành khách, ngành đường sắt vẫn duy trì áp dụng chính sách giảm giá vé.
Cho các đối tượng chính sách xã hội, mẹ Việt Nam anh hùng, thương binh, người cao tuổi, học sinh, sinh viên.
Khi có nhu cầu sử dụng phương tiện tàu hỏa về quê giãn cách.
Tuyên Quang là địa bàn miền núi có hoạt động đường thủy nội địa khá phức tạp.
Mùa mưa lũ luôn tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
Thời điểm này, lực lượng chức năng, đặc biệt là cảnh sát giao thông đường thủy.
Đang đẩy mạnh công tác tuyên truyền cho người dân và tăng cường tuần tra kiểm soát.
Nâng cao hiệu lực hiệu quả, đảm bảo an toàn giao thông trên tuyến.
Tại bến đò ngang thuộc xã Xuân Vân, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Thời điểm vào mùa mưa bão, lực lượng cảnh sát đường thủy luôn duy trì những buổi kiểm tra nhắc nhở.
Trong lĩnh vực vận tải hành khách như thế này.
Tải trọng thuyền chở khách, chở hàng hóa và phương tiện phải đúng tiêu chuẩn.
Mỗi thuyền đều phải trang bị những dụng cụ nổi và phao cứu sinh.
Nếu không đảm bảo an toàn sẽ không được phép hoạt động.
Và hành khách đi trên đường thủy bắt buộc phải thực hiện nghiêm các yêu cầu về phòng chống tai nạn đuối nước. Nói chung là đi qua đò, chủ đò có nhắc nhở anh em bà con ai đi qua đò thì cầm cái vật liệu này để mình phòng chống. Ví dụ như bây giờ không may nha, cái như này chẳng hạn thì là mình bám vào đây là mình yên tâm. Còn như giả dụ như bọn tôi chẳng hạn, nói ví dụ có là chúng tôi vẫn phải cầm, thế nhưng kể cả bọn tôi có bơi qua sông bình thường không sao cả. Nhưng mà không may nó xảy ra bây giờ người nọ người kia.
Thời điểm này, mực nước trên sông luôn cao, tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông.
Trong đó, tuyến đường thủy thuộc địa bàn tỉnh Tuyên Quang còn nhiều nhà bè sinh sống.
Vì vậy, những buổi tuyên truyền, kiểm tra và nhắc nhở.
Như thế này luôn được lực lượng cảnh sát đường thủy chú trọng.
Giúp người dân hiểu rõ hơn về luật.
Cũng như chủ động bảo vệ tài sản, tính mạng của mình và người thân khi mùa mưa lũ về.
Tỉnh Tuyên Quang có hai con sông chính là sông Lô và sông Gâm.
Toàn tỉnh hiện có 33 bến thủy với 732 phương tiện đã đăng ký.
Trong 6 tháng đầu năm 2000.
Lực lượng cảnh sát đường thủy trên toàn địa bàn đã tăng cường công tác tuyên truyền pháp luật.
Tới chủ tàu, lái tàu, các bến khách với 895 lượt người.
Bên cạnh đó cũng tiến hành tuần tra kiểm soát, phát hiện, xử lý 174 trường hợp vi phạm.
Như không trang bị đủ các dụng cụ cứu sinh, đăng ký phương tiện bị mờ hoặc che khuất.
Vi phạm vạch mớn nước an toàn.
Trong thời gian tới này thì chúng tôi cũng vẫn tiếp tục phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tiếp tục tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm và làm tăng cường hơn nữa công tác tuyên truyền.
Đến toàn thể các nhân dân, những người tham gia giao thông đường thủy và nhân dân sống hai bên bờ sông.
Để chấp hành nguyên các quy định để không xảy ra tình trạng đuối nước và tai nạn giao thông.
Nâng cao hiệu quả, hiệu lực đảm bảo an toàn giao thông đường thủy không chỉ có vai trò của lực lượng chức năng.
Mà quan trọng cần thay đổi nhận thức, vai trò của người dân trong việc tuân thủ luật an toàn giao thông.
Đồng thời xây dựng văn hóa giao thông với bình yên sông nước bằng chính hành động mỗi khi tham gia giao thông trên tuyến.
Trong tuần này sẽ có 3 triệu liều vaccine phòng COVID-19 Moderna về Việt Nam.
Và đây là lô vaccine do chính phủ Hoa Kỳ viện trợ thông qua cơ chế COVAX Facility.
Bộ Y tế cho biết Pfizer cũng đã đồng ý tăng số lượng vaccine COVID-19 cung cấp cho Việt Nam trong quý 3.
Từ 3 triệu lên 3,5 triệu liều và đồng ý bán thêm 20 triệu liều trong năm 2021.
Nâng tổng số liều vaccine Pfizer dự kiến bán cho Việt Nam là 51 triệu liều, tăng 20 triệu liều so với kế hoạch.
Như vậy là ngoài 105 triệu liều đã cam kết, đã ký hợp đồng, 70 triệu liều đang đàm phán và có khả năng sẽ được ký.
Thì dự kiến trong năm 2021 và đầu năm 2022, Việt Nam dự kiến có tổng cộng 175 triệu liều vaccine.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, thành phố Đà Nẵng đã tiến hành xét nghiệm SARS-CoV-2 diện rộng theo hộ gia đình.
Nhằm phát hiện sớm người mắc COVID-19 trong cộng đồng, đặc biệt là những trường hợp không có biểu hiện triệu chứng lâm sàng để nhanh chóng khoanh vùng dập dịch, không để dịch bệnh lây lan.
Sau khi lấy mẫu xét nghiệm cho 100% hộ gia đình tại 4 phường đang áp dụng chỉ thị 16 là phường An Khê, phường Thạc Gián, quận Thanh Khê, phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Kiểu và phường Hòa An, quận Cẩm Lệ.
Với gần 36.000 hộ, Đà Nẵng tiếp tục tiến hành xét nghiệm diện rộng cho 30% đại diện các hộ gia đình trên toàn thành phố.
Còn hiện tại, chúng ta một lần nữa được nghe kể về tấm gương của người chiến sĩ công an đã không ngại gian khó, luôn sẵn sàng mọi lúc, mọi nơi vì nhân dân phục vụ.